Vào sáng nay, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá tha tù ngày 2 tháng 9 năm 2016 cho những phạm nhân đang chấp hành hình phạt tù và những phạm nhân đang được hoãn tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù có điều kiện được đặc xá theo quy định của pháp luật.
Theo quyết định của Chủ tịch nước, năm 2016 có 4.180 phạm nhân được đặc xá tha tù trước thời hạn, 186 người đang được hoãn chấp hành án phạt tù và 18 người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện được hưởng đặc xá. Của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, thông tấn báo đài trong nước và quốc tế. Nam đã ký quyết định số 2200.
Năm nay, điều kiện được đề nghị đặc xá và các trường hợp không đề nghị đặc xá được quy định chặt chẽ hơn so với mọi năm. Vì vậy, số phạm nhân được đặc xá năm 2016 ít hơn so với các lần đặc xá trước.
Quá trình xét, quyết định đặc xá được tiến hành nghiêm minh, chặt chẽ, công khai, công bằng, dân chủ, chính xác, đúng quy định của pháp luật, đảm bảo tất cả các phạm nhân có đủ điều kiện đều được xem xét đặc xá và không để xảy ra trường hợp phạm nhân không đủ điều kiện lại được xem xét đặc xá.
Từ năm 2009 đến nay, qua 6 đợt với hơn 81.000 phạm nhân được đặc xá. Số phạm nhân có công ăn việc làm, ổn định cuộc sống chiếm tỷ lệ 63%. Vì vậy, liên quan tới công tác hậu đặc xá năm 2016, 2016.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Văn phòng Chủ tịch nước Giang Sơn đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, tổ chức xã hội và cộng đồng cần tiếp tục quan tâm, quản lý, giáo dục và tạo điều kiện giúp đỡ những phạm nhân được đặc xá trở về hòa nhập cộng đồng.
Tại buổi họp báo, nhiều câu hỏi liên quan đến công tác đặc xá được đặt ra. Trong tổng số 4.180 phạm nhân được đặc xá, 186 người đang được hoãn và 18 người đang tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù được đặc xá năm nay.
Theo tội danh cụ thể được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an công bố. Trong tổng số 4.180 phạm nhân hiện nay thì 490 người là liên quan đến các tội ma túy. Nên chúng ta thấy là cái tội.
Này hiện nay cũng đang cái xu thế chung. Vâng. Và 109 người phạm tội giết người, 258 tội hiếp dâm, 757 người phạm tội cướp, cướp giật, 112 phạm tội trộm cắp tài sản, 144 phạm các tội về trật tự quản lý kinh tế mà lúc đấy tôi đã trả lời rồi, 113 phạm tội về chức vụ và 2.197 phạm các loại tội hình sự khác còn lại. Đặc xá năm 2016 tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước, truyền thống nhân đạo của dân tộc đối với người phạm tội bị kết án phạt tù đã thực sự cải tạo tốt.
Ngày mai mùng 1 tháng 12, tất cả các trại giam, trại tạm giam có phạm nhân đủ điều kiện đặc xá sẽ tiến hành lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Đặc xá năm 2016 và tổ chức làm thủ tục cho những người được đặc xá trở về đoàn tụ với gia đình.